Cuộc họp giữa Bộ trưởng Bộ Kinh tế ASEAN và Hội đồng khu vực Mậu dịch Tự do ASEAN lần thứ 34 đã diễn ra theo hình thức trực tuyến, Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh cho biết.
Hội đồng khu vực mậu dịch tự do ASEAN thời gian qua đã đạt được nhiều thành công trong việc giảm thiểu và xóa bỏ phần lớn các hàng rào thuế quan.
Tuy nhiên, các hàng rào phi thuế quan lại có xu hướng gia tăng nhanh.
Theo các đại biểu, thương mại nội khối hoàn toàn có thể được cải thiện nếu giảm bớt rào cản về mặt chính sách, những biện pháp phi thuế quan.
Hiện nay, ASEAN đã lên danh sách tất cả các biện pháp phi thuế quan mà mỗi nước thành viên ASEAN áp dụng để hướng tới mục tiêu cắt giảm tối thiểu 1 trên 10 các hàng rào phi thuế quan trong năm 2020.